Thực hiện đề án quản lý sắp xếp ổn định vùng nuôi cá bè trên hồ Trị An, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành di rời 168 hộ nuôi cá bè trên sông La Ngà đến khu vực quy hoạch.
Nhằm hạn chế thiệt hại do mực nước hồ Trị An đang xuống thấp cùng với thay đổi thời tiết giao mùa, không để tình trạng cá chết xảy ra hàng loạt như những năm trước đây.
Đối với các hộ không di rời, cơ quan chức năng sẽ xử lý bằng việc cưỡng chế.
Vùng nuôi cá bè trên hồ Trị An do Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt được chia thành 8 vùng với chiều rộng 40 đến 1.200 m với tổng số 618 bè, 1.236 lồng. Kéo bè cá lên vị trí khác, đồng thời tiến mát, giảm 40 đến 50.